Đứng vị trí thứ 10 trong 12 con giáp, hình tượng con gà có ý nghĩa vô cùng đặc biệt và mang nhiều giá trị tốt đẹp.
Năm Dậu nói chuyện gà là những câu chuyện vui, những thông tin độc đáo hay những nhân vật thú vị xoay quanh chủ đề con gà sẽ có trong phần tiếp theo của chương trình.
Kính thưa quý vị, Hùng Kê Quyền hay còn gọi là võ gà là một bài quyền khá nổi tiếng trong số những bài võ cổ truyền đặc sắc của miền đất võ Bình Định.
Tương truyền, Hùng Kê Quyền do Đông Định Vương Nguyễn Lữ nghiên cứu và sáng tạo nên. Lời thiệu của Hùng Kê Quyền có 8 câu và được viết theo thể thất ngôn bát cú. Chúng tôi xin được trích một câu khá tâm đắc trong lời thiệu này. Nhu cương cường nhược tận kỳ trung. Đó là quan niệm về cứng mềm, mạnh yếu. Trong.
Nhu có cương, trong cương có nhu và nhu cương hài hòa. Đó cũng chính là bài học lấy ít địch nhiều, lấy yếu thắng mạnh mà ông cha ta từ ngàn xưa đã đúc kết và vận dụng. Nhân dịp xuân mới Đinh Dậu, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những câu chuyện thú vị về bài võ Hùng Kê Quyền nổi tiếng này.
Tương truyền, bài võ Hùng Kê Quyền do Đông Định Vương Nguyễn Lữ sáng tạo ra dựa.
Theo tư thế chiến đấu của hai chú gà trống.
Đây cũng là một trong bảy bài quyền tiêu biểu của võ cổ truyền Việt Nam.
Hùng Cơ Quyền là cái bài của do Đông Định Vương Nguyễn Lữ sáng tác.
Thì cái bài này ông sáng tác ra, ông nghiên cứu một số đòn thế từ gà chọi mà ra.
Phối hợp cái dáng dấp mà phù hợp với cái dáng người Việt Nam.
Nhỏ thì có thể là đánh lớn, thấp có thể đánh cao.
Ít thì có thể đánh nhiều.
Thì cái bài này sử dụng cái chỉ là cái động tác là nhất dương chỉ, là dùng điểm huyệt.
Đông Đỉnh Vương Nguyễn Lữ là em út trong ba anh em nhà Tây Sơn là Nguyễn Nhạc, Nguyễn Huệ, Nguyễn Lữ.
Trong ba anh em thì ông là người có thể chất nhỏ con và không được khỏe mạnh như các anh của mình.
Tuy nhiên, ông lại là người có tư chất võ học hơn người và rất say mê võ thuật.
Ông cũng rất mê đá gà chọi.
Trong một lần quan sát một trận đá gà, chứng kiến một chú gà nhỏ hơn lại có thể đánh thắng một chú gà chọi to lớn.
Ông đã ngộ ra một bài quyền pháp lấy tên là Hùng Kê Quyền.
Hùng kê quyền là bài võ sử dụng chỉ pháp nhất dương chỉ để đâm chọc các yếu huyệt trên cơ thể người.
Bài võ này rất phù hợp với thể trạng nhỏ bé của ông, với nguyên lý lấy yếu đánh mạnh, nhỏ đánh lớn.
Gần chống xa, thấp chống cao.
Bộ tay mô phỏng chiếc mỏ, cựa của chú gà chọi.
Các thế võ dựa trên các đòn thế chiến đấu của chú gà chọi với các đòn đá móc, đá thẳng, mổ, móc.
Tấn công vào các yếu huyệt trên cơ thể như mắt, yết hầu, thái dương.
Bài võ Hùng Kê Quyền ra đời đúng vào lúc nhà Tây Sơn đang chiêu mộ nghĩa quân và cần thao luyện binh mã một cách nhanh chóng.
Mà luyện các loại quyền pháp.
Các môn võ truyền thống khi đó phải mất đến hàng chục năm.
Không kịp cho các binh sĩ mới rèn luyện và tham gia chiến đấu.
Với ưu điểm nhanh nhẹn, linh hoạt, phù hợp với thể chất nhỏ con của người Việt khi đó.
Bài võ Hùng Kê Quyền đã được truyền dạy phổ biến trong nghĩa quân Tây Sơn và đem lại hiệu quả trên chiến trường.
Góp công lớn trong nhiều chiến thắng của vua Quang Trung.
Bài võ Hùng Kê Quyền cũng là một trong số những bài quyền có nguồn gốc thuần Việt.
Truyền cho đến ngày nay.
Đối với cái bài của Đông Định Vương Nguyễn Lữ là nghiên cứu về cái võ của các con gà đá.
Trong quá trình tập luyện và thi đấu thì cái bài này có tác dụng rất là tốt.
Và đặc biệt là người Bình Định sử dụng rất nhiều.
Phùng Quê Quyền là một bài võ rất là nổi tiếng.
Riêng tôi và nhiều đồng nghiệp cũng có theo để tập luyện môn này.
Để mà rèn luyện sức khỏe.
Để tự vệ.
Hùng Kê Quyền đã trở thành bài võ huyền thoại được lưu truyền phổ biến ở Bình Định nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đây cũng có thể coi là một món đặc sản và là niềm tự hào của mỗi người dân Bình Định.